Việt Nam sẽ sử dụng thuốc xuyên tâm liên điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Theo lý giải của Bộ Y tế thì trước đó Bộ nhận được thông tin từ các cơ quan chức năng và chuyên gia về thuốc đông y xuyên tâm liên.
Có hiệu quả trong điều trị covid mười chín.
Xuyên tâm liên đã được một số quốc gia như Malaysia, Indonesia, Thái Lan sử dụng trong thời gian qua.
Hiện Việt Nam cũng ứng dụng loại thuốc này vào việc điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Ngoài ra, Việt Nam đang có khoảng 20 đơn hàng với nhiều loại thuốc khác nhau.
Nhập khẩu từ nước ngoài để sẵn sàng cung cấp cho các đơn vị cơ sở y tế điều trị covid mười chín.